Trong khi thực hiện nhiệm vụ, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chân ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Vào ngày 22 tháng 6, phát hiện Trần Ngọc Hải và Trần Minh Tâm đang điều khiển hai xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu dừng xe để kiểm tra. Tâm chấp hành yêu cầu, còn Hải bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Kiểm tra nhanh phát hiện trên người và trong phương tiện của Hải có một khẩu súng, 3 viên đạn, 73 gói ni lông hàn kín nghi là ma túy.
Hải khai nhận mua ma túy đá của một người đàn ông với giá 28 triệu đồng, sau đó đem về sử dụng một ít.
Còn lại phân chia thành 73 gói trên để bán cho các con nghiện. Khi đang mang ma túy đi giao cho Tâm.